Chiều nay, ngày 26 tháng 6, Liên Bộ Tài chính Công Thương quyết định điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu theo chu kỳ 15 ngày một lần.
Theo đó, giá xăng RON 95 được điều chỉnh tăng 752 đồng một lít, xăng E5 RON 92 tăng 712 đồng một lít.
Mức giá bán lẻ tối đa với xăng E5 RON 92 là 19.760 đồng một lít và xăng RON 95 là 20.916 đồng một lít.
Như vậy, giá các mặt hàng xăng trong nước có lần tăng thứ hai liên tiếp và đạt mức cao nhất kể từ ngày 30 tháng 1 năm 2020.
Trong hơn 7 tháng qua, từ ngày 11 tháng 11 năm 2020, giá xăng E5 RON 92 tăng tổng cộng 5.875 đồng một lít, xăng RON 95 tăng 6.215 đồng một lít.
Ngoài ra, các mặt hàng dầu cũng được điều chỉnh tăng tương đối mạnh.
Sau khi điều chỉnh, giá bán đối với mặt hàng dầu diesel là.
6.119 đồng một lít, dầu hỏa là 15.051 đồng một lít và dầu ma rút là 15.449 đồng trên một kg.
Tại kỳ điều chỉnh lần này, Liên Bộ Tài chính Công Thương tiếp tục không trích quỹ lập bình ổn giá đối với tất cả các loại xăng dầu.
Tuy nhiên, Bộ chỉ sử dụng quỹ bình ổn giá đối với mặt hàng E5 RON 92 ở mức 1.500 đồng một lít, xăng RON 95 ở mức 500 đồng một lít và dầu diesel 100 đồng một lít.
tuy nhiên bộ chỉ sử dụng quỹ bình ổn giá đối với mặt hàng e năm ron chín mươi năm ở mức một năm trăm linh đồng một lít xăng ron chín mươi năm ở mức một năm trăm linh đồng một lít và dầu mazut ở mức một năm trăm linh đồng một lít